Ba cá thể rúi vừa được trả về với tự nhiên. Đây là công sức của Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, phối hợp cùng với cơ quan chức năng và chính quyền của địa phương.
Trước đó, ngày 2 tháng 1, qua tuần tra kiểm soát, lực lượng công an huyện vùng cao Quế Phong, tỉnh Nghệ An phối hợp với trạm quản lý bảo vệ rừng Huôi Pá ở địa bàn xã Thông Thụ.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Pù Hoạt, bắt giữ đối tượng Lương Văn Phúc, sinh năm 1979, trú tại Mường Phú, xã Thông Thụ, huyện Quế Phong, đang vận chuyển các cá thể dúi.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai 33 cá thể dúi này được thu gom từ trong dân và mua từ bên Lào, đang trong quá trình vận chuyển về địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thì bị cơ quan chức năng phát hiện thu giữ, lập biên bản vi phạm, đồng thời hoàn tất thủ tục hồ sơ và tiến hành thả về tự nhiên.